Với hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi, Nguyễn Trọng Trí sinh năm 1997.
Ngụ xã Trung Thành, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Vũng Liêm ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào ngày 15 tháng 3, sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũng Liêm đã vào cuộc điều tra và xác định.
Bị can Nguyễn Trọng Trí điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường thuộc địa bàn huyện Vũng Liêm.
Khi nhìn thấy các bé gái đạp xe đi học hoặc là đi bộ thì chạy theo đến đoạn đường vắng.
Để thực hiện hành vi dâm ô bằng cách là dùng tay sờ vào vùng nhạy cảm của các bị hại.
Ngoài ra, đối tượng còn thực hiện hành vi nêu trên với cả những người đi đường là người đã thành niên.
Tại cơ quan điều tra, bị can Trí khai nhận đã thực hiện 4 lần với 4 bị hại.
Trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 3 năm 2024.